Đội phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với đồn biên phòng Côn Đảo phát hiện tàu cá mang biển kiểm soát BT 99879 TS do ông Lượng Văn Trọng, sinh năm 1974, trú tại tỉnh Bến Tre làm chủ, đang sang mạn khoảng 1.000 lít dầu DO trái phép cho tàu cá mang biển kiểm soát BT 95552 TS do ông Trần Văn Bùi, sinh năm 1969, cũng trú tại tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Trọng và ông Bùi không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc và tính hợp pháp của số dầu đeo nói trên.
Lực lượng chức năng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tạm giữ giấy tờ, phương tiện để phục vụ công tác điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.